Khoảng 0 giờ 5 phút ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại phòng trà Phiêu.
Có địa chỉ tại 146 đường Đinh Công Tráng, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Làm 6 người thiệt mạng, trong đó có một người đang mang thai.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Nghệ An.
Đã điều 7 xe cứu hỏa cùng lực lượng chữa cháy khẩn trương đến hiện trường dập lửa.
Lực lượng cảnh sát trật tự, cảnh sát cơ động công an thành phố Vinh.
Đã được huy động đến bảo vệ hiện trường và hỗ trợ dập lửa.
Trong phòng trà cháy bị khóa cửa, bên trong có nhiều vật liệu dễ cháy như bàn ghế, thiết bị điện.
Nên ngọn lửa cháy to dữ dội, việc dập lửa gặp nhiều khó khăn.
Sau hơn 30 phút, vụ cháy được khống chế.
Toàn bộ tầng 1 và tầng 2 của phòng trà cùng với nhiều thiết bị điện tử, tài sản bên trong đã bị thiêu rụi.
Điểm xuất phát cháy bước đầu được xác định là tại phòng trà tầng 1.
Và thông tin chi tiết về vụ việc chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.